Vào khoảng 4 giờ sáng nay 11 tháng 3, tại công ty cổ phần giấy Trường Xuân.
Chi nhánh Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh.
Đã huy động toàn bộ lực lượng và phương tiện chữa cháy đến để khống chế vụ cháy.
Tuy nhiên, do công ty dự trữ hàng trăm tấn giấy vụn, bao bì, giấy thành phẩm.
Nên lửa lây lan nhanh và khó dập tắt.
Sau gần 5 tiếng, lửa đã thiêu dụi một xưởng giấy.
Hai nhà kho chứa nguyên vật liệu và giấy thành phẩm với tổng diện tích đám cháy khoảng 5.000 m hai.
Ước tính thiệt hại lên đến nhiều tỷ đồng, rất may không có thiệt hại về người.
Được biết, công ty cổ phần giấy Trường Xuân chi nhánh Phổ Yên bắt đầu hoạt động.
Trên địa bàn thị xã Phổ Yên từ năm 2004, chuyên sản xuất chế biến giấy.
Bột giấy và bìa cắt tông với công suất 15.000 tấn một năm.